các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong công văn gửi các sở giáo dục và đào tạo, các trường trung học phổ thông trực thuộc, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép.
Các địa phương chủ động điều chỉnh kế hoạch dạy học để thích ứng với dịch covid mười chín.
Các trường vẫn còn quỹ thời gian 2 tuần dự phòng để thực hiện kế hoạch năm học.
Nếu thực sự cần thiết, địa phương có thể nới khung thời gian năm học rộng hơn so với quy định.
Để học sinh có thêm thời gian bù đắp khoảng trống về kiến thức kỹ năng do trước đó phải thực hiện năm học.
Bằng hình thức trực tuyến qua truyền hình trong điều kiện dịch bệnh.
Việc linh hoạt thực hiện khung thời gian năm học có thể áp dụng trên phạm vi địa bàn nhỏ nhất là phường, xã.
Đối với đối tượng học sinh nhỏ nhất là trẻ mầm non, tiểu học, trên tinh thần ưu tiên về chất lượng.
Và để các trường có khoảng thời gian nhất định sau khi kết thúc năm học, chuẩn bị cho năm học mới kế tiếp.
Dịch bệnh ở Việt Nam đã ổn định, công tác xây dựng đất nước, phát triển xã hội cũng đang từng bước được triển khai.
Vì vậy, việc đảm bảo chất lượng giáo dục, chất lượng đào tạo trong bối cảnh hiện tại là điều vô cùng cần thiết.
Vì giáo dục là chìa khóa của một đất nước hùng cường.
Xong, hoạt động dự kiến kéo dài năm học cũng nên phù hợp với từng độ tuổi.
Và cần được cân nhắc với từng trường hợp nếu thực sự cần thiết.